Theo bác sĩ chuyên khoa nhi Trần Công, như một thói quen, trẻ dễ bị ho, sổ mũi, phụ huynh thường nghĩ ngay tới các loại thuốc bổ cho con.
Trong đó, vitamin C và kẽm thường được sử dụng do quan niệm sẽ giúp tăng sức đề kháng. Vậy, hai loại thuốc này có thực sự cần thiết?
Trong những thử nghiệm ngẫu nhiên từ năm 2013 đến nay, bổ sung vitamin C liều từ 200 mg mỗi ngày trở lên sau khi khởi phát các triệu chứng ho đã không làm giảm được thời gian biểu hiện bệnh.
Có 7 thử nghiệm với 3.249 đợt cảm lạnh, cũng như độ nặng của các triệu chứng.
Mặc dù không có tác dụng phụ nghiêm trọng nào của vitamin C được báo cáo, nhưng lợi ích của vitamin C trong việc trợ giúp điều trị đợt cảm lạnh của trẻ là không rõ ràng.
Do vậy, không nhất thiết dùng vitamin C cho bé trong mỗi đợt cảm.
Bác sĩ chuyên khoa nhi cũng không gợi ý việc sử dụng kẽm trong điều trị cảm lạnh ở trẻ em.
Hiệu quả của kẽm trong việc làm giảm thời gian hay độ nặng của các triệu chứng ở trẻ em là không rõ ràng, mà các tác dụng phụ của nó lại khá phổ biến.
Mặc dù có một vài thử nghiệm ngẫu nhiên có hệ thống gợi ý rằng kẽm có thể rút ngắn thời gian của các triệu chứng, nhưng lại có sự khác biệt đáng kể giữa các thử nghiệm này.
Một tổng quan hệ thống và phân tích từ 8 thử nghiệm có 934 người tham gia, trong đó có 371 người lớn.
Và 563 trẻ em. Kẽm đã làm giảm được thời gian biểu hiện triệu chứng là 1,65 ngày.
Khi phân tích trong từng nhóm thì thấy kẽm làm giảm được thời gian biểu hiện triệu chứng ở người lớn, trung bình là 2,63 ngày, nhưng ở nhóm trẻ em thì không, chỉ khác biệt 0,26 ngày.
Tác dụng của kẽm còn thay đổi tùy theo công thức kẽm và liều của ion kẽm.
Có một số loại kẽm thì có hiệu quả, kẽm gluconate và kẽm sulfat lại không có hiệu quả.
liều trên bảy mươi năm mg
Mg thì có hiệu quả hơn liều thấp hơn.
Tuy nhiên, kẽm cũng có các tác dụng phụ, bao gồm vị khó chịu, buồn nôn.
Các tác dụng phụ này phổ biến, góp phần làm kẽm trở nên khó sử dụng ở trẻ em.
Các chế phẩm kẽm dùng tại mũi, bao gồm vi lượng đồng căn nhỏ vào mũi, kẽm gluconate, có thể làm giảm lâu dài, thậm chí là mất hẳn khả năng ngửi.
Do đó, không khuyến cáo cho trẻ em sử dụng chế phẩm này.
Hiệu quả của kẽm đối với cảm lạnh thông thường ở trẻ thì ít và tác dụng phụ lại lớn hơn.
Do đó, không nên dùng kẽm cho trẻ bị cảm.